Bộ Giao thông Vận tải vừa có báo cáo gửi Thủ tướng Chính phủ kiến nghị không nhận lại Tổng công ty Đường sắt Việt Nam.
Từ Ủy ban Quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp.
Bộ Giao thông Vận tải kiến nghị Thủ tướng Chính phủ chỉ đạo Ủy ban Quản lý vốn nhà nước.
Cần sớm rà soát trình Thủ tướng phê duyệt đề án tái cơ cấu đường sắt Việt Nam.
Trong đó cần sắp xếp bộ máy phù hợp với các luật liên quan để có cơ sở thực hiện bảo trì, khai thác.
Và sớm tách bạch phần kinh doanh kết cấu hạ tầng và kinh doanh vận tải.
Bộ Giao thông Vận tải cũng đề xuất các bộ ngành sớm giả soát điều chỉnh các quy định pháp luật.
Trong quản lý, bảo trì thường xuyên kết cấu hạ tầng đường sắt quốc gia.
Trước đó, Ủy ban Quản lý vốn nhà nước cũng đã kiến nghị Thủ tướng Chính phủ.
Không chuyển đường sắt Việt Nam về lại Bộ Giao thông Vận tải.